Nhằm kêu gọi sự quan tâm chung sức của cả cộng đồng chăm lo Tết cho người nghèo.
Tỉnh Nghệ An đã tổ chức chương trình Tết vì người nghèo Đinh Dậu 2013.
Đây là năm thứ tư tỉnh Nghệ An tổ chức phát động Tết vì người nghèo.
Một chương trình mang đậm tính nhân văn và nhận được sự đồng tình hưởng ứng của cộng đồng xã hội.
Trong 3 năm qua, chương trình Tết vì người nghèo của tỉnh Nghệ An đã vận động được.
Trên 1.000 đơn vị doanh nghiệp và cá nhân ủng hộ gần 90 tỷ đồng.
Và đã có hơn 165.000 lượt hộ nghèo được nhận quà Tết.
Tuy nhiên, tỷ lệ hộ nghèo của Nghệ An vẫn còn cao, chiếm 9,5.
Tập trung nhiều tại 89 xã đặc biệt khó khăn.
Toàn tỉnh Nghệ An vẫn còn 70.000 hộ nghèo.
Đời sống của nhân dân, nhất là đồng bào ở khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Còn gặp nhiều khó khăn, rất cần sự chia sẻ, quan tâm giúp đỡ.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Gần 70.000 hộ nghèo và
Hộ cận nghèo, đó là những người già không nơi nương tựa.
Ốm đau bệnh tật, người nghèo neo đơn gặp hoạn nạn và nhiều trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Những mảnh đời đang cần sự chia sẻ đầy tinh thần trách nhiệm của các tổ chức.
Cơ quan doanh nghiệp, các nhà hảo tâm và của cả cộng đồng.
những mảnh đời đang cần sự chia sẻ đầy tinh thần trách nhiệm của các tổ chức

Ngay trong tối qua, chương trình Tết vì người nghèo Đinh Dậu 2017 đã nhận được số tiền gần 43,9 tỷ đồng do 279 cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, các tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh ủng hộ cho người nghèo Nghệ An.
Khoản tiền này sẽ được chuyển đến tay các hộ nghèo trong dịp Tết đến xuân về, thực sự là niềm động viên sưởi ấm tinh thần cho những mảnh đời kém may mắn, giúp họ vươn lên vững tin cùng cộng đồng xã hội.